Ủy ban pháp luật của Quốc hội đã tổ chức họp với nhiều cơ quan bộ ngành có liên quan.
Để đóng góp ý kiến vào dự thảo luật tố cáo sửa đổi.
Một trong số những nội dung được đưa ra lấy ý kiến đó là vấn đề bảo vệ người tố cáo.
Theo đại diện của một số cơ quan như Viện Kiểm sát, Tòa án.
Đây là hai cơ quan có cơ cấu tổ chức khác với các cơ quan hành chính nhà nước khác.
Tòa án và viện kiểm sát phân cấp theo cấp xét xử.
Đặc biệt là Viện Kiểm sát cấp cao và Tòa án Nhân dân cấp cao.
Do đó, nếu quy định như dự thảo sẽ rất khó trong việc giải quyết khiếu nại tố cáo.
Đại diện ban soạn thảo dự án luật thì cho rằng.
Vấn đề bảo vệ người tố cáo là một trong những nội dung đang còn nhiều ý kiến khác nhau.
Bởi đây là vấn đề rất phức tạp khi áp dụng trên thực tế nếu không có quy định chặt chẽ và rõ ràng trong dự luật.
Bảo vệ người tố cáo phải bảo đảm hai yếu tố, tức thì và đặc biệt.
Theo ý kiến của một số đại biểu, khi xác định đối tượng được bảo vệ.
Cần cân nhắc đến tính thực tế cũng như xác định rõ lĩnh vực cần bảo vệ.
Nếu bỏ đi cả mảng bảo vệ về danh dự nhân phẩm, uy tín, tài sản của người tố cáo là bỏ đi khoảng trống rất lớn.
Dự thảo luật tố cáo sửa đổi dự kiến trình xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.